Chiều ngày 13 tháng 10 năm 2023, trong lúc đánh cá trên sông Hồng, đoạn chảy qua khu vực Miếu Bản.
Thôn 2 Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội, vợ chồng anh Trần Mạnh Đạt, 31 tuổi, trú tại.
Phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội, bất ngờ phát hiện vật thể như là chân người nổi lập lờ.
Trên mặt nước, cách bờ khoảng 30 mét. Ban đầu, chị vợ cho rằng vật ấy là chân ma nơ canh, nhưng khi đến.
Gần để kiểm tra mới tá hỏa rụng rời vì đó là chân người. Họ kéo nạn nhân vào bờ, dùng dây cột.
Lại rồi gọi điện cấp báo đến cơ quan công an. Trung tá Nguyễn Quốc Đồng, đội trưởng đội cảnh sát hình.
Sự công an huyện Gia Lâm cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin phát hiện một số bộ phận trên.
Nạn nhân thuộc địa phận xã Bát Tràng và tiến hành kiểm tra xác định tin báo là có căn cứ. Công an huyện.
Gia Lâm đã báo cáo ban giám đốc Công an thành phố Hà Nội, đồng thời huy động lực lượng tiến hành bảo.
Về hiện trường và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ cấp báo trên triển khai thực hiện các biện pháp.
Cấp bách, lực lượng điều tra trọng án, phòng cảnh sát hình sự cùng hội đồng khám nghiệm đã khẩn trương.
Hành quân xuống hiện trường. Trong lúc các bác sĩ pháp y, kỹ thuật hình sự tổ chức khám nghiệm thì.
Liên quân hình sự thành phố và công an huyện Gia Lâm tiến hành rà soát nhân chứng để truy tìm manh.
Mối. Trực tiếp chỉ huy tổ khám nghiệm là Trung tá Nguyễn Văn Tuyến, Phó trưởng phòng kỹ thuật hình.
Sự công an thành phố Hà Nội cho biết, chúng tôi phát hiện một số bộ phận cơ thể người cách nhau khoảng
m, gồm có hai chân và đầu của nạn nhân. Chúng tôi đánh giá đây là vụ án sát hại người đặc biệt.
Nghiêm trọng nên huy động lực lượng tổ chức rà soát, mở rộng tìm kiếm dấu vết trên mặt sông Hồng và.
Khu vực bờ sông chảy qua miếu bản. Hiện trường phát hiện nạn nhân là dải bờ đất giáp mép nước, có nhiều.
Cây cỏ, đá sỏi, đồ sành sứ, rác thải. Trong đó có một đống đá xếp chồng lên nhau, có dấu vết.
Xi măng mới, bên trên có phủ đậy bằng một tấm chăn có dấu hiệu khả nghi. Tiến hành kiểm tra, thấy từ.
Đống đá phát ra mùi hôi thối và có chất dịch màu nâu đậm, nghi là máu. Chúng tôi nhận định đây rất.
Có thể là nơi hung thủ chôn giấu nạn nhân và một phần còn lại của nạn nhân. Tiến hành khai.
Quật để kiểm tra, xác định nạn nhân là nữ giới, đã bị bỏ hai chân và đầu. Phần còn lại được cuốn bên.
Trong một chiếc vỏ chăn đang trong thời kỳ trương thối phân hủy mạnh.
Hung thủ xếp đá chồng lên trên nạn nhân rồi dùng xi măng chát lại. Sơ bộ xác định nguyên nhân tử vong.
Là do mất máu cấp. Quá trình khám nghiệm không thu được bất kỳ giấy tờ tùy thân, tài sản nào giúp cho.
Việc xác định tung tích của nạn nhân. Trong vụ án này, thông tin về người bị hại cũng như hung thủ.
Thực sự là con số không tròn chính khi những người lính trọng án thủ đô cùng hình sự huyện Gia Lâm.
Bắt đầu vào trận. Khi chưa biết nạn nhân là ai nên có nhiều giả thiết điều tra đã được đặt ra, kể cả.
Nhận định có thể bị hại là người nước ngoài. Trực tiếp cầm quân chỉ đạo điều tra vụ trọng án này, Thượng tá.
Đặng Việt Quảng, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết, công tác truy xét.
Thủ phạm gây trọng án luôn dựa trên thông tin về con người và vật chứng. Trong đó, tung tích nạn nhân.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, giúp làm sáng tỏ các mối quan hệ cũng như di biến động của nạn nhân.
Trước khi bị sát hại, từ đó phát hiện các manh mối dẫn đến thủ phạm của vụ án. Do đó, việc làm cấp bách tiếp theo.
Của chúng tôi là phải khẩn trương dựng được thông tin về người bị hại. Thượng tá Quảng, trưởng thành.
Từ một điều tra viên thiện chiến với bề dày kinh nghiệm trong truy xét các vụ sát hại người chưa.
Rõ thủ phạm. Động lực để Thượng tá Quảng đồng cam cộng khổ cùng anh em lính tráng trong hành trình.
Phá án, đi từ tình cảm thương xót chân thành, sự cảm thông, chia sẻ sâu sắc với nỗi đau của gia đình.
Nạn nhân. Chính tình cảm ấy đã khiến các anh bất chấp mọi gian khó, tận hiến sức lực, trí tuệ để nhanh.
Chóng làm rõ sự thật, bắt kẻ thủ ác về quy án để nỗi đau kia vợi bớt phần nào. Ngay khi công tác khám nghiệm kết.
Thúc, thông báo truy tìm tung tích nạn nhân đã được cơ quan điều tra phát đi, gửi đến 63 tỉnh thành phố.
Trong cả nước, đề nghị rà soát, phát hiện người mất tích để cung cấp thông tin cho ban chuyên án sàng.
Lọc. Song song với hoạt động truy tìm tung tích nạn nhân, Liên quân hình sự thành phố và huyện Gia.
Lâm đã tỏa đi các khu vực xung quanh hiện trường để nắm bắt thông tin có ý nghĩa cho hoạt động điều tra.
Tác đã đồng loạt triển khai các phần việc từ nắm tình hình, kiểm tra trích xuất camera, ra soát xác.
Minh đối tượng hình sự, ma túy, tù tha, hoạt động hiện hành trên địa bàn, đến các biện pháp nghiệp vụ chuyên.
Sâu để truy tìm manh mối thủ phạm. Lúc này, kết quả nắm bắt tình hình cho phép nhận định nơi phát.
Hiện nạn nhân chỉ là hiện trường phụ, còn nơi gây án có thể là một nơi khác. Công tác giám định các mẫu.
Vật thu tại hiện trường và nạn nhân, đặc biệt là dấu vết đường vân qua tra cứu đã cho.
Những thông tin đầu tiên về nạn nhân. Tiến hành giám định gen giữa nạn nhân và người mẹ, cho phép.
Xác định người bị hại sinh năm 2006, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội, từng là Á Khôi 2 trong cuộc thi Hoa.
Khôi áo dài Việt Nam năm 2022. Thời điểm nạn nhân bị sát hại trước khi được phát hiện trong khoảng.
Từ 2 đến 3 ngày. Từ thời điểm này, các mối quan hệ của nạn nhân sinh năm 2006 cùng lịch trình sử dụng.
Thời gian, di biến động của cô dần được làm rõ. Tổ chức xác minh việc.
Sử dụng thời gian của nạn nhân trước và trong ngày 10 tháng 10, trích xuất camera an ninh tại nhiều.
Địa điểm, ban chuyên án thu được hình ảnh của nạn nhân và một nam thanh niên xuất hiện tại sảnh một.
Khu trung cư trên địa bàn huyện Gia Lâm, Hà Nội. Hai người cùng đi lên một căn hộ tại đây. Sau nhiều giờ.
Không thấy nạn nhân quay ra mà xuất hiện thêm một người đàn ông đi vào căn hộ đó, rồi cùng quay ra.
Với người thanh niên đã đi cùng nạn nhân trước đó. Họ cùng bê một thùng xốp khá to và có vẻ nặng ra một chiếc xe taxi.
Tiếp tục giả soát, trích xuất camera theo lộ trình di chuyển của nam thanh niên nói trên.
Trinh sát phát hiện chiếc xe đi về khu vực miếu bản gần bờ sông Hồng. Nam thanh niên xuống xe, bê.
Chiếc thùng xốp về phía bờ sông, chính là khu vực đã phát hiện nạn nhân xấu số. Khi trở ra, không thấy.
Gã mang theo chiếc thùng xốp nữa. Thượng tá Quảng kể, rất lâu rồi, trên địa bàn thủ đô mới lại xuất.
Hiện một vụ án sát hại người phân mảnh man rợ đến như vậy. Chúng tôi đánh giá giữa đối tượng và nạn.
Nhân có quan hệ với nhau. Sau khi gây án, hung thủ đã lọc nạn nhân mang đi phi tang để xóa dấu vết tội.
Phạm, tiêu hủy chứng cứ. Vụ án đã xảy ra từ nhiều ngày trước, những dấu vết phản ánh về tội ác không.
Còn nữa. Nạn nhân có nhiều mối quan hệ, bạn bè đã đi nhiều nơi nên việc thu thập tài liệu, chứng cứ mất.
Rất nhiều thời gian, công sức của anh em. Có thể thấy cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án đã hết.
Sức tâm huyết với nhiệm vụ được giao. Từ nhận định giữa hung thủ và nạn nhân có quan hệ với nhau.
Các mũi trinh sát tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ chuyên sâu. Qua đó, phát hiện ra sự.
Xuất hiện của một nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn ở gần khu vực hiện trường nơi phát hiện nạn.
Nhân xấu số sau khi tội ác bị phát lộ. Cụ thể là người này thường đến ngó nghiêng, nhìn trước nhìn.
Sau quan sát vị trí chôn cất nạn nhân. Qua đối chiếu hình ảnh, thấy đặc điểm nhận dạng của gã này rất giống.
Với nam thanh niên đã xuất hiện tại khu trung cư cùng với nạn nhân vào ngày 10 tháng 10. Chia.
Xe máy mà đối tượng đi đến hiện trường cũng được xác định là thường gửi ở hầm chung cư đó. Thượng tá.
Quảng nhớ lại, lần theo các mối quan hệ của nạn nhân, tiến hành sàng lọc từng người theo phương pháp loại.
Trừ để dần giải nghi, loại khỏi diện nghi vấn, cuối cùng còn lại một đối tượng có nhiều dấu hiệu hiểm.
Nghi nhất. Kết quả xác minh chủ sở hữu chiếc xe máy để tại hầm chung cư, xác định chủ xe là ông T. Bí mật.
Xác minh, ban chuyên án được biết ông Tê có một người con trai tên là Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985.
Quê quán tại xã Đồng Thái, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình. Chúng tôi xác định Khanh chính là.
Người đã xuất hiện tại trung cư cùng nạn nhân vào chiều ngày 10 tháng 10. Tổng hợp từ nhiều nguồn.
Tài liệu chứng cứ cho phép nhận định Khanh chính là nghi can đã sát hại nạn nhân. Căn hộ mà Khanh.
Sinh sống tại khu trung cư, nhiều khả năng là hiện trường chính của vụ án, cách nơi phi tang nạn nhân.
Chừng 5 km. Lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Khanh được tiến hành ngay, nhưng đối tượng đã biến mất.
Tại phòng ngủ sát nhà vệ sinh, lực lượng phá án đã thu được một số dấu vết màu nâu đỏ nghi là máu.
Tiến hành thu mẫu để giám định ADN, kết quả xác định đó chính là máu của nạn nhân xấu số. Cùng.
Lúc này tin trinh sát báo về rằng Khanh đã thuê xe ôm ra bến xe khách để bắt xe về Thái Bình. Thiếu.
Tá Bùi Quang Tùng, đội phó đội điều tra trọng án kể, đêm ngày 14 tháng 10 năm 2022, tức chỉ sau
Giờ kể từ lúc cuộc điều tra được bắt đầu, lực lượng phá án phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Thái Bình đã bắt gọn Tạ Duy Khanh khi đối tượng đang ẩn náu tại ngôi nhà dưới quê.
Đông Thái, Tiền Hải. Trong quá trình bắt giữ, tên Khanh có ý định làm điều dại dột, nhưng các trinh.
Sát đã kịp thời ngăn chặn. Tại cơ quan điều tra, Khanh đã thú nhận tội ác của mình đối với nạn.
Nhân xấu số. Theo đó, do có quan hệ từ trước nên chiều ngày 10 tháng 10, Khanh cùng nạn nhân.
Đi ăn tối, sau đó cùng trở về căn hộ của Khanh. Tại đây, hai người to tiếng tại phòng khách do Khanh đòi.
Chia khoản 50 triệu đồng, song không được nạn nhân trả. Bực tức, Khanh đã dùng dao tấn công nhiều lần khiến nạn.
Nhân tắt thở. Sau đó, lo sợ hành vi phạm tội bị bại lộ, Khanh đã dùng hung khí phân mảnh nạn nhân trong.
Nhà vệ sinh ra nhiều bộ phận, rồi cho vào thùng xốp dán băng dính lại, thuê taxi chở đi lòng vòng tìm.
Chỗ phi tang, rồi chọn khu vực bờ sông Hồng ở thôn 2 Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội. Lúc.
Taxi rời đi, khách một mình bê thùng xốp ra vệ sông rồi vứt một số bộ phận xuống dòng nước. Phần còn.
Lại chôn ở bờ kè. Đến chiều ngày 12 tháng 10 năm 2023, Khanh mua 125.000 đồng tiền xi măng để rạng sáng.
Hôm sau đến đó đổ lớp mỏng lên khu vực chôn nạn nhân. Chiều ngày 13 tháng 10, biết thông tin nạn.
Nhân bị phát hiện, Khanh đã bắt xe về quê ở Thái Bình và đến 23 giờ ngày 14 tháng 10 thì bị bắt.
26 tháng 4 năm 2024, luật sư Lê Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà.
Nội cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với Viện Kiểm sát.
Cung cấp, phòng kỹ thuật hình sự tiến hành thực nghiệm điều tra vụ án giết người, phân xác nạn.
Nhân xảy ra vào ngày 10 tháng 10 năm 2023 tại khu đô thị xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Thực nghiệm có sự tham gia của luật sư Thơm. Tại buổi thực nghiệm, bị can Tạ Duy Khanh đã diễn tả lại.
Toàn bộ quá trình sử dụng hung khí sát hại nạn nhân và phân ra làm nhiều mảnh, rồi cho toàn bộ các phần vào bên trong thùng xốp màu.
Trắng, dùng băng dính dán kín lại. Nạn nhân trong vụ việc là nữ, sinh năm 2006, trú tại quận Ba Đình.
Hà Nội. Theo luật sư Thơm, quá trình thực nghiệm, bị can diễn lại chi tiết cụ thể từng thao tác, phân.
Mảnh nạn nhân cho vào thùng xốp. Hành vi diễn tả của bị can phù hợp với lời khai của bị can. Biên.
Bản khám nghiệm pháp y, bản ảnh hiện trường cùng các tài liệu chứng cứ được cơ quan điều tra thu.
Thập được trong suốt thời gian vừa qua.
Kết quả điều tra đã xác định, ngoài hành vi sử dụng hung khí sát hại nạn nhân rồi phân.
Mảnh vứt xuống sông Hồng. Bị can còn có hành vi xâm phạm quyền sở hữu công dân, chuyển dịch tài.
Sản của nạn nhân như các tài liệu điện thoại, túi xách, đồ dùng cá nhân. Như vậy, bị can Tạ Duy Khanh.
Đã phạm hai tội giết người và cướp tài sản theo các điều 123, 168 Bộ luật hình sự. Trong đó tội.
Giết người có khung hình phạt cao nhất đến tử hình. Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho hay, hành vi của.
Đối tượng thể hiện sự côn đồ hung hãn, thực hiện tội phạm một cách man rợ. Việc đối tượng phân mảnh.
Nạn nhân phi tang là hành vi xảo quyệt nhằm che giấu tội phạm sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng.
Trong quá trình thực hiện tội phạm, đối tượng còn có hành vi chiếm đoạt các tài sản của nạn nhân. Với.
Hành vi sát hại nạn nhân một cách man rợ, gây tang thương, mất mát không gì bù đắp được cho gia đình.
Nạn nhân gây phẫn nộ trong dư luận xã hội thì đối tượng phải đối mặt với hình phạt cao nhất là từ.
Hình là có căn cứ, đúng luật.
Luật sư Thơm chia sẻ.